Xin kính chào quý vị và các bạn.
Từ đêm nay khi không khí lạnh được bổ sung kết hợp với hội tụ gió.
Thì mưa rông tại khu vực các tỉnh phía Đông Bắc Bộ sẽ tăng lên ở diện giải rác.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to, nền nhiệt cũng giảm nhẹ.
Ngày đêm giao động ở mức là 13 đến 20 độ, trời rét.
Sao đến ngày 22, khi khí không khí lạnh suy yếu, thời tiết sẽ quay trở lại trạng thái là ít mưa.
Cùng với đó nền nhiệt độ sẽ tăng nhẹ.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong đêm nay cũng chịu ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường.
Nên sẽ có mưa rông rải rác, cục bộ có điểm xảy ra mưa vừa, mưa to.
Với nền nhiệt độ cao nhất ngày mai chỉ ở mức là 16 mười 19 độ.
Sau đó cũng từ ngày 22, khi khối không khí lạnh suy yếu thì mưa sẽ giảm nhanh.
Nên nhiệt độ tăng nhẹ trở lại.
Lui xuống khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Cũng chịu ảnh hưởng của không khí lạnh.
Nên trong hôm nay và ngày mai sẽ có mưa rông rải rác.
Về nền nhiệt độ hôm nay và ngày mai tại Thanh Hóa đến Nghệ An và Hà Tĩnh.
Vẫn ở ngưỡng rét, giao động ở mức là 16 đến 20 độ.
Phần còn lại từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế là từ 18 đến 21 độ.
Sau đó từ ngày 22 thì mưa rông trên khu vực cũng giảm.
Cùng với đó là nền nhiệt độ cũng sẽ tăng nhẹ.
Còn về các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận thì ít chịu tác động của không khí lạnh.
Nên trời chỉ hơi xe lạnh vào đêm và sáng.
Vào ban ngày thì có nắng nhẹ với nền nhiệt độ cao nhất trên khu vực là từ 27 đến 30 độ.
Đến với vùng cao của Tây Nguyên.
Tại đây chưa chịu tác động của hình thế gây mưa.
Nên thời tiết khá ổn định, ít mưa, ngày có nắng.
Với mức nhiệt ngày đêm là từ 16 đến 29 độ.
Trời vẫn rét về đêm và sáng sớm.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ, ở đây vẫn duy trì ít mưa.
Ban ngày có nắng, thuận lợi cho các hoạt động giao thông.
Cũng như là buôn bán của người dân khi dịp Tết Nguyên đán đang đến rất gần.
Dự báo nhiệt độ cao nhất trong ngày tại khu vực này vẫn ổn định ở mức là từ 30 đến 33 độ.
Có nơi cao hơn.